Xin kính chào quý vị đang theo dõi tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay. Kính thưa quý vị, chỉ trong riêng tháng 5 năm 2022 đã có 141 lượt tăng lãi suất đồng tiền trên toàn thế giới. Bên cạnh đó thì việc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, gọi tắt là Fed, cũng đã tăng lãi suất với biên độ lớn như hiện nay và cũng sẽ đẩy mạnh thêm xu hướng này cũng như là gây áp lực lên lãi suất đồng tiền của nhiều quốc gia. Và trong cái bối cảnh lạm phát và
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Suất đang gia tăng, nhu cầu tín dụng đã tăng trưởng trở lại và có khả năng sẽ còn tăng trưởng trong quý 3 nữa. Và bối cảnh là thời gian vừa qua lạm phát của chúng ta cũng có phần tăng lên do cái lĩnh vực du lịch giải trí đã hồi phục trở lại. Và cái tiếp theo.
Nữa đó là cái nhu cầu, cái việc.
Điều hành tăng lãi suất của Fed.
Trong cái giai đoạn quý 3 nhiều khả năng là Fed sẽ.
Duy trì cái tần suất tăng lãi suất nó sẽ.
Nhiều lần hơn và xảy ra thường xuyên.
Và do đó chính vì thế.
Mà cái áp lực việc chúng ta.
Tăng lãi suất trong nước là khả năng.
Cao trong cái thời điểm cuối năm. Và cái cuối cùng.
Đó là cái thanh khoản của cái hệ thống ngân hàng thương mại.
Các thương mại hiện nay.
Mặc dù hiện tại là cái tình hình.
Quan sát cái hệ thống thanh khoản chúng ta đang.
Tương đối khá là ổn, nhưng mà.
Trong thời gian tới.
Nhu cầu cái tăng trưởng tín dụng có thể sẽ khiến cho.
Cái tình hình thanh khoản này nó sẽ gặp áp lực hơn.
Và do đó là khả năng là cái lãi suất của.
Các ngân hàng sẽ có cái chiều hướng tăng và tôi dự báo là.
Nó có thể sẽ rơi vào ở mức.
Từ 1 cho đến 1.5% lãi suất cho vay ra.
Tăng thêm trong từ đây cho đến cuối năm.
Dạ, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi.
Của ông ngày hôm nay ạ. Và kính thưa quý vị.
Đối với định hướng điều hành chính sách tiền tệ.
Tháng cuối năm năm 2022.
Thì Phó Thống đốc Thường trực Ngân hàng.
Nhà nước Đoàn Minh Tú có khẳng định.
Và nhấn mạnh như thế này, định hướng.
Điều hành theo hướng ổn định, linh hoạt.
Phù hợp với điều kiện thực tế, mục tiêu.
Là ưu tiên kiểm soát lạm phát.
Nhưng vẫn phải có vốn cho nền kinh tế.
Vấn đề là điều chỉnh hướng nào.
Và lúc nào. Như vậy có thể nói là.
Áp lực lãi suất điều hành là rất cao.
Nếu như mà lạm phát có dấu hiệu.
Tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Đến đây thì chương trình Tiêu điểm kinh tế.
Của thành phố hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa thì Kim Thảo cũng như là ông Nguyễn Thế Minh.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Kính chào quý khán giả.